Sau 18 ngày xét xử và nghị án, hôm nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ tuyên án đối với 54 bị cáo trong vụ chuyến bay giải cứu về các tội đưa hối lộ, môi rời hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xuyên suốt quá trình xét xử, hầu hết các bị cáo đều thành khẩn khai báo, mong tòa xem xét khoan hồng.
Tính đến ngày 27 tháng 7, các bị cáo đã khắc phục hậu quả hàng trăm tỷ đồng.
Trong đó, người nộp khắc phục nhiều nhất là cựu Thiếu tướng Nguyễn Anh Tuấn, cựu Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội với hơn 42,5 tỷ đồng.
Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế nộp khắc phục hậu quả 42 tỷ đồng.
Do vi phạm khuyết điểm trong công tác phòng chống dịch COVID-19, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, buông lỏng lãnh đạo quản lý.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau Nguyễn Văn Dũng vừa bị kỷ luật bằng hình thức cách chức.
Trước đó, ông Dũng bị Ban Thường vụ Đảng ủy Dân chính Đảng thi hành kỷ luật Đảng.
Vào tháng 7 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba cán bộ y tế tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong việc mua bộ sinh phẩm xét nghiệm của công ty Việt Á.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang đang tạm giữ hình sự ba đối tượng để điều tra vụ án giết người.
Xảy ra tại xã Bản Phùng, huyện Hoàng Su Phì.
Nạn nhân là bà Vàng Thị Chủng và anh Lùng A Phủng, con trai của bà Chủng, chết tại nhà riêng.
Tích cực điều tra, cơ quan công an xác định các nghi can là Lý Quang Hùng, Long A Phủng và Vàng Văn Phủng.
Do nghi ngờ gia đình nạn nhân biết là ma hại chết mẹ và chị dâu của mình.
Nên Vàng Văn Phủng đã rủ Lý Quang Hùng và Long A Phủng gây ra vụ án mạng trên.
Thưa quý vị, ngày 27 tháng 7, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Tiến hành tuyên án đối với bị cáo Phạm Văn Thành, cựu bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều.
Nhiệm kỳ 2021-2026, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cùng các đồng phạm liên quan trong vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Thành 36 tháng tù treo.
Các bị cáo còn lại mức án từ 24 tới 30 tháng tù treo.
Theo cáo trạng, khoảng cuối tháng 1 năm 2021 tại thị xã Đông Triều.
Do đại dịch COVID-19 lây lan trên diện rộng, địa phương cần tìm nguồn vật tư sinh phẩm xét nghiệm để phân luồng dập dịch.
Phạm Văn Thành đã thỏa thuận thống nhất với công ty cổ phần công nghệ Việt Á, công ty Việt Á.
Đại diện là Phan Quốc Việt, Tổng Giám đốc, về việc mua vật tư sinh phẩm xét nghiệm của công ty này.
Từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2021, công ty Việt Á đã cung cấp ống môi trường, que tăm bông.
Cho trung tâm y tế thị xã Đông Triều để tổ chức lấy mẫu.
Còn kit xét nghiệm và kit tách chiết chuyển đến Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển để thực hiện xét nghiệm theo quy định phân luồng của tỉnh.
Các bị can đã ký các tài liệu thủ tục và hoàn tất việc thanh toán cho công ty Việt Á.
Tăng vượt 16.539 kit xét nghiệm và 16.548 kit tách chiết, gây thiệt hại hơn 7,2 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Trong vụ án này, Phạm Văn Thành khi đó là bí thư thị ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đã thiếu kiểm tra, giám sát, tin tưởng.
Thông tin và số liệu do công ty Việt Á đưa ra, không chỉ đạo cấp dưới thu thập đối chiếu với đơn vị có liên quan.
Được giao xét nghiệm và đã làm thủ tục thanh toán vượt số lượng sinh phẩm xét nghiệm.
Về phần khắc phục hậu quả, Phạm Văn Thành và đồng phạm đã dùng tiền cá nhân.
Huy động các doanh nghiệp để bù lại toàn bộ số tiền đã thanh toán cho công ty Việt Á trên 18 tỷ đồng.
Trong suốt gần một năm ròng rã theo dấu các đối tượng hoạt động lừa đảo xuyên biên giới.
Do các đối tượng người Trung Quốc cầm đầu câu kết tuyển chọn người Việt Nam vào tổ chức.
Để hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng bằng hình thức đầu tư tài chính.
Công an tỉnh Quảng Bình đã được lãnh đạo Bộ Công an giao chủ trì cùng phối hợp với các đơn vị trực thuộc.
Và công an các địa phương đấu tranh triệt phá thành công, bắt các đối tượng cầm đầu.
Bước đầu xác định số tiền liên quan trong các tài khoản của tổ chức này lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Qua các tài liệu nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện từ cuối năm 2021 trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Có nhiều người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng chục tỷ đồng trên không gian mạng.
Bằng các hình thức đầu tư tài chính forex qua sàn Rosti Style.
Hoạt động của các đối tượng rất tinh vi, phức tạp và do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Hoạt động phạm tội có yếu tố xuyên biên giới.
Theo cái tài liệu chúng tôi nắm được, thấy cái tính chất phức tạp của vụ án.
Thứ hai là số tiền mà các cái bị hại bị lừa đảo với cái tổ chức này rất là lớn.
Khi báo cáo lãnh đạo bộ thì chúng tôi có đề xuất là yêu cầu là các cái cục nghiệp vụ.
Như Cục An ninh mạng, Cục Hình sự vào cuộc vừa chỉ đạo vừa hướng dẫn.
Công an tỉnh Quảng Bình thực hiện đấu tranh với loại tội phạm này.
Quá trình đấu tranh chuyên án với tinh thần bí.
Mật, bất ngờ, khẩn trương và quyết liệt.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình và các đơn vị nghiệp vụ.
Đã di lý 6 đối tượng có liên quan từ Tây Ninh về Quảng Bình để đấu tranh làm rõ.
Với đầy đủ tài liệu chứng cứ đã thu thập được.
Ngày 3 tháng 7 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 6 đối tượng.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu, ban chuyên án đã xác định 24 trên 44 tài khoản ngân hàng.
Được các đối tượng sử dụng để nhận tiền của bị hại.
Qua phân tích, xác định tổng số tiền chuyển vào 24 tài khoản này là hơn 1.830 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 5.500 tài khoản có giao dịch chuyển số tiền từ 11 triệu đồng trở lên.
Các tài khoản này đều do các đối tượng người Trung Quốc quản lý sử dụng. Đây là nhóm đối tượng do người Trung Quốc cầm đầu, móc nối cấu kết với người dân người Việt Nam tại Campuchia, hoạt động tại Campuchia. Và chúng.

Hết mà lợi nhuận 20%, rồi sau này lợi nhuận nó tăng dần dần theo lên số vốn thì khách hàng sẽ dựa vô đó rồi ngày càng nạp tiền lớn hơn. Tới lúc khách hàng nhận ra là cái sàn này là ảo, là lừa đảo.
Thì lúc đó là nó đã cắt liên lạc với khách hàng rồi.
Mở rộng chuyên án, ban chuyên án đã tiến hành triệu tập đấu tranh với 21 đối tượng.
Trên cơ sở đánh giá tài liệu chứng cứ đã thu thập được.
Ngày 23 tháng 7 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với năm đối tượng.
Trong đó có hai đối tượng mang quốc tịch Malaysia để điều tra về.
Các hành vi thu thập, tàng trữ, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin.
Về tài khoản ngân hàng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Tiến hành khám xét chỗ ở của các đối tượng.
Các tổ công tác đã thu giữ hơn 100 điện thoại di động các loại.
Mười bộ máy vi tính cấu hình cao, hàng trăm thẻ sim điện thoại.
Gần 400 thẻ ATM các ngân hàng và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Không chịu học thì có khấn tổ nghề cũng không cứu được.
Mấy học viên này mà lái ra đường quả thật là một mối lo.
Cho xã hội.
Vâng, đó là những lời bình luận của cư dân mạng sau ít phút.
Một clip ghi lại cảnh một nhóm người cầm hương cúng bái ngay trong khu vực thi.
Của một trong những trung tâm sát hạch lái xe.
Có thể nói thời gian vừa qua, những câu chuyện về thi sát hạch lái xe ô tô.
Vẫn là chủ đề nhận được sự quan tâm của nhiều người.
Việc áp dụng những quy định mới.
Khiến các học viên cho rằng để thi đỗ sát hạch lái xe.
Giờ khó khăn và mệt mỏi hơn cả thi đại học.
Vâng, siết chặt việc đào tạo, cấp bằng lái xe.
Là cần thiết và học viên tìm đến tâm linh cầu thi đỗ.
Cũng là sự lựa chọn của mỗi người.
Nhưng rõ ràng để đủ điều kiện cấp giấy phép lái xe.
Thì học viên phải đủ sự tự tin, kiến thức về pháp luật giao thông đường bộ.
Cũng như các kỹ năng điều khiển phương tiện.
Chứ không phải trông chờ yếu tố tâm linh.
Mới đây, mạng xã hội chia sẻ đoạn clip.
Ghi lại cảnh một nhóm người cầm hương cúng bái.
Ngay trong khu vực thi của một trung tâm sát hạch lái xe.
Cùng dòng trạng thái, anh chị em những năm trước thi bằng lái xe thế nào?
Chứ năm 2023 quá là mệt mỏi, hơn cả thi đại học.
Trong đoạn clip, một nhóm khoảng 6-7 người phụ nữ.
Tay cầm hương đi lại khấn vái ngay trong sân thi sát hạch.
Sau đó, nhóm người này thắp hương ngay ở bãi cỏ gần đó.
Chấp hành pháp luật là trước mắt là anh học các quy định mà pháp luật quy định.

Bình thường không đáng chấp, nhưng mà tốt nhất là.

Đây là hình ảnh cho thấy những người điều khiển xe ô tô này.
Đã sở hữu giấy phép lái xe.
Nhưng sau khi xem clip thì nhiều người phải đặt câu hỏi.
Không hiểu sao họ vẫn vượt qua kỳ thi sát hạch.
Ngồi sau vô lăng với kỹ năng điều khiển như thế này.
Quả là nỗi ám ảnh với nhiều người tham gia giao thông.
Một trong những lý do khiến các học viên phải tìm đến tâm linh.
để cầu cúng vượt qua kỳ thi sát hạch.
chính là xuất phát từ những lý do này
Xuất phát từ những bất cập trong các quy định về đào tạo.
Sát hạch lái xe thời gian vừa qua.
Đơn cử như phần thi mô phỏng các tình huống giao thông.
Nhiều học viên cho rằng quá khác xa với thực tế.
Hay quy định các cơ sở đào tạo.
Phải lắp đặt thiết bị giám sát thời gian.
Và quãng đường thực hành lái xe, đáp.
Theo tôi thì mình là lái già rồi.
Thì thấy nó không được thực tế lắm.
Bởi vì này, ví dụ như có những tình huống ấy.
Với phản xạ người lái xe là người ta sẽ gõ sớm.
Ví dụ cụ thể là có một cái tình huống.
Xe tải đang chở đá, nó rơi vài cái sỏi, hạt sỏi xuống.
Là tôi đã gõ rồi.
Nếu như mình ở ngoài đường.
Là mình đã xử lý, đã côn, đã phanh rồi.
Thế nhưng mà trong bài đấy thì lại phải đợi.
Nó rơi nhiều nhiều xuống một đoạn nữa mới.
Gõ nó mới có điểm.
Bây giờ rất nhiều cái ví dụ như bây.
Giờ chúng ta quy định là cái ví dụ cái đát chẳng hạn.
Cái đát là một người bắt buộc phải chạy.
Bao nhiêu hơn nghìn cây số.
Xong đó mới được là điều kiện đi thi.
Mà trong quá trình mà theo dõi cái đát.
Thì lại phải ghi rõ.
Cái đúng con người để nó lái xe.
Tôi nghĩ rằng là không cần thiết.
Tôi ngày xưa là tôi học lái xe bên châu Âu.
Là thời gian tôi lái chỉ độ.
Mà vẫn lái xe tốt ở trong cả châu Âu.
Và về Việt Nam. Thế thì rõ ràng là.
Cái phương thức dạy là khác nhau.
Chúng ta cần phải nghiên cứu.
Thay đổi phương thức dạy chứ không cần.
Phải nghiên cứu là gì?
Đẩy cái gọi là cái thời gian chạy.
Thực tế quá dài.
Và chạy thời gian.
Thời gian chạy ở trong các cái trường lái.
Cũng quá tải. Đấy là mấu chốt.
Tức là người ta làm thế nào để.
Nâng cao kỹ năng cho học sinh.
Như vậy, với những quy định.
Chưa hợp lý, các trung tâm sát hạch.
Cần có kiến nghị để sửa đổi cho phù hợp.
Còn với mỗi học viên, cần xác định.
Rằng càng học và thực hành.
Nhuần nhuyễn sẽ càng tự tin vào.
Kỹ năng lái xe của mình. Và như vậy.
Là đảm bảo an toàn cho chính mình.
Và những người tham gia giao thông xung quanh.
Với các trường hợp không học nghiêm túc.
Không chấp hành các quy định của pháp luật.
Thì đừng trông chờ vào việc cúng bái.
Để thành công.
Theo Bộ Công Thương, hiện nay.
Tình trạng lừa đảo tại thị trường.
Khu vực Trung Đông đã xuất hiện nhiều hơn trước.
Chủ yếu tập trung ở các công ty thương mại.
Có quy mô nhỏ.
Hình thức lừa đảo phổ biến.
Nhất hiện nay là các doanh nghiệp nước ngoài.
Khi ký hợp đồng mua bán với các công ty Việt Nam.
Thường yêu cầu.
Điều khoản thanh toán.
Trả sau hoặc phát hành séc cho bên bán.
Cầm cố. Đây là hai hình thức.
Có nhiều rủi ro nhất. Do đó, Bộ Công Thương.
Đề nghị các doanh nghiệp Việt Nam khi giao dịch.
Với các doanh nghiệp nước ngoài cần phải.
Cẩn trọng và đàm phán kỹ điều khoản.
Thanh toán để đảm bảo an toàn nhất.
Bộ đề xuất doanh nghiệp cân nhắc.
Như mở lc, thư tín dụng.
Hoặc đại diện doanh nghiệp sang tận nơi.
Giao chứng từ và nhận tiền.
Thưa quý vị, chiều ngày 27 tháng 7.
Bộ Công an tổ chức.
Công bố quy hoạch hạ tầng.
Phòng cháy và chữa cháy.
thời kỳ 2021-2030.
tầm nhìn đến năm 2050.
Từ đó đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền.
Nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật.
Về quy hoạch đầu tư, xây dựng, quản lý.
Khai thác hạ tầng phòng cháy chữa cháy.
Tạo sự đồng thuận nhất trí cao.
Trong các tổ chức chính trị, các doanh nghiệp.
Và nhân dân khi triển khai thực hiện.
Mục tiêu đến năm 2030.
Phát triển hạ tầng phòng cháy chữa cháy.
Đồng bộ, hiện đại, phù hợp với điều kiện Việt Nam.
Tiến tới đạt tiêu chuẩn của các nước tiên tiến trên thế giới.
Kết nối đồng bộ với hệ thống hạ tầng.
Kỹ thuật của quốc gia, kiềm chế sự.
Gia tăng về cháy nổ, bảo vệ tính mạng.
Sức khỏe con người và tài sản.
Bảo vệ môi trường, góp phần bảo đảm.
An ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Việc triển khai có hiệu quả quy hoạch.
Cũng góp phần xây dựng lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Căn cứ quy hoạch tổng thể quốc gia.
Và đặc thù của lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Quy hoạch hạ tầng về phòng cháy chữa cháy.
Được phân thành 6 vùng, mỗi vùng có.
Các địa phương trung tâm và địa phương trọng điểm.
Được ưu tiên đầu tư để hỗ trợ.
Các địa phương trong vùng giáp danh khi có yêu cầu.
Một trong những nhiệm vụ chính.
Của quy hoạch là xác định phát triển.
Mạng lưới trụ sở, doanh trại, công trình.
Phục vụ phòng cháy chữa cháy của lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Chuyên ngành, cơ sở, dân phòng, tình nguyện.